Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi các tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, sáng ngày 11 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ngày làm việc thứ 5 xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 bị cáo khác về những sai phạm xảy
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hàng SCB. Bà Lan khẳng định chưa bao giờ khai nắm số cổ phần lớn như thế, chỉ nắm 5% và hai con gái của bà mỗi người 5%, còn 30% là của cổ đông nước ngoài và số còn lại là của bạn bè bị cáo. Trước câu trả lời này, chủ
Tọa Phạm Lương Toản giải thích, theo giấy tờ thì đúng là phần lớn các cổ phiếu đều do con gái và người thân bị cáo đều khai là đứng tên dùm bị cáo.
Bị cáo Lan khai, những người đứng tên này hoàn toàn không biết mặt bị cáo và cũng không biết đứng tên giúp bị cáo.
Bạn bè của bà Lan là Việt kiều, không thể đứng tên được nên họ nhờ những người khác đứng tên.
Họ đều là những người không có việc làm.
Theo bà Lan, những người bạn bè của bà mua cổ phần của SCB đều là muốn giúp SCB vượt qua khó khăn.
Bà Lan cũng phủ nhận việc cáo trạng quy kết bị cáo chi phối mọi hoạt động của ngân hàng.
Và cho biết không hiểu gì về hoạt động ngân hàng.
Tất cả lãnh đạo của ngân hàng SCB không phải là thân tín của bị cáo.
Bà Trương Mỹ Lan bật khóc và cho rằng Võ Tấn Thành Văn khai làm theo chỉ đạo của bị cáo.
Nhưng một năm không gặp quá một hai lần.
Bị cáo Lan rất buồn vì không nghĩ có ngày hôm nay.
Trước trả lời này của bị cáo, chủ tọa Phạm Lương Toản giải thích.
Hội đồng xét xử sẽ đánh giá lời khai của các bị cáo căn cứ vào các tài liệu.
Chứng cứ, kể cả lời khai nhận tội hay không.
Bà Trương Mỹ Lan cũng phủ nhận việc chỉ đạo Võ Tấn Hoàng Văn và Đinh Văn Thành gặp.
Đưa hối lộ bà Đỗ Thị Nhàn 5,2 triệu đô la Mỹ.
Khi hội đồng xét xử hỏi, theo cáo trạng.
Hệ sinh thái của Vạn Thịnh Phát có hàng ngàn công ty con, điều này có đúng không?
Bà Lan khẳng định là không đúng.
Theo bị cáo Trương Mỹ Lan, Vạn Thịnh Pháp chỉ có 5 đến 6 công ty.
Bà Lan cũng phủ nhận mình không chỉ đạo thành lập hàng nghìn công ty ma để chuyên đi rút tiền của SCB.
Trước đó, trong phần xét hỏi những ngày qua.
Phần lớn các bị cáo thuộc nhóm ngân hàng SCB, thanh tra ngân hàng, các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Đều thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng người, đúng tội.
Tất cả đều khai làm theo chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Nhóm bị cáo thuộc cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng cũng thừa nhận.
Trong vụ án này, bà Trương Mỹ Lan bị truy tố về ba tội.
Tham mô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bà Trương Mỹ Lan, 68 tuổi, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Cùng chồng là ông Chu Lập Cơ, 68 tuổi và 84 bị cáo liên quan đến vụ án.
Để đảm bảo an ninh tuyệt đối cho phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm trong vụ Vạn Thịnh Pháp.
Hàng trăm cảnh sát được huy động tới tòa.
Từ sáng sớm, hàng trăm cảnh sát được huy động tới bảo vệ phiên tòa nhằm đảm bảo an ninh một cách tuyệt đối.
Xung quanh tòa, các chốt cảnh sát cũng được dựng lên.
Lực lượng công an phường, bảo vệ dân phố cũng được huy động tới các điểm chốt.
Vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp thu hút sự quan tâm lớn của dư luận. 6 giờ.
Lần lượt các bị cáo được đưa tới tòa.
Phiên xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp dự kiến diễn ra gần 2 tháng.
Từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4, do thẩm phán Phạm Lương Toản làm chủ tọa.
Bà Trương Mỹ Lan cùng chồng là ông Chu Lập Cơ.
Cùng 84 bị cáo bị Tòa án Nhân dân tp hcm đưa ra xét xử về các tội.
Tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vụ án có tới 6 tấn hồ sơ đựng trong 104 thùng với gần 2.500 tập tài liệu và 1 triệu bút lục.
Tất cả được bảo vệ nghiêm ngặt trong phòng riêng.
Có 10 kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa.
Theo cáo buộc, do nắm giữ 91,5 cổ phần của ngân hàng SCB.
Bà Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của SCB, phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Cáo buộc cho rằng từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã lập một số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống.
Để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
Cụ thể từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn.
Để rút tiền của ngân hàng SCB sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn dư nợ 132.247 tỷ đồng, không có khả năng thu hồi.
Cụ thể, trong giai đoạn điều tra, cơ quan chức năng đã thu giữ hơn 590 tỷ đồng.
gần 15 triệu USD.
Trong đó, bị can Mỹ Lan, Trương Huệ Vân hơn 7 tỷ đồng.
Ông Tạ Hùng Quốc Việt, Giám đốc công ty cổ phần Green Hill Village, 14 triệu 500.
USD, nguồn tiền do bị can Mỹ Lan đưa cho ông Việt để nhận chuyển nhượng dự án Green Hill Quy Nhơn.
Trần Văn Hùng, nhân viên tòa nhà Sherwood, là 190 USD.
Gia đình các bị can Mỹ Lan, Việt, Trần Văn Nhị và Vân đã tự nguyện nộp để khắc phục hậu quả của vụ án hơn 118 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Phú Tiên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Nhật Tân Long An là 50 tỷ đồng.
Nguồn tiền do bị can Trương Mỹ Lan còn thanh toán chuyển nhượng vụ án khu dân cư chợ mới do Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Phú Châu làm chủ đầu tư.
Công ty cổ phần Sài Gòn Kim Cương gần 415 tỷ đồng.
Đây là một phần tiền mà bị can Lan đã giao cho các cá nhân của công ty trên để nắm 66,93% vốn điều lệ, trị giá hơn 1.200.
Trong giai đoạn truy tố, cơ quan chức năng đã thu giữ của các bị can hơn 55 tỷ đồng.
Về phong tỏa tài khoản, sổ tiết kiệm gửi tại ngân hàng, cơ quan điều tra đã tạm giữ 1.266 bản chính giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng nhận công trình xây dựng. 1.784.
Bản phô tô giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, danh sách 269 nhà đất cho thuê và 21 hợp đồng công chứng.
Hơn 140 thỏa thuận bồi thường các thửa đất và các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thuộc dự án Bắc Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Đồng thời, kê biên 1.237 bất động sản liên quan trực tiếp đến bị can Trương Mỹ Lan.
Trong đó, kê biên 61 bất động sản và ngăn chặn giao dịch 8 bất động sản của các bị can gồm.
Bùi Anh Dũng, Bùi Đức Khoa, Hồ Bửu Phương, Trần Thị Mỹ Dung, Trương Huệ Vân, Tử Anh Tuấn, Cao Việt Dũng và các cá nhân khác đứng tên cho bị can.
Kê biên 8 bất động sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Âu Lạc Quảng Ninh, tỉnh Quảng Ninh.
Liên quan đến thỏa thuận hợp tác của bị can Lan với tập đoàn Tuần Châu Quảng Ninh.
Đối với tài sản thể hiện 143 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tái định cư tại xã An Nhật Tân, huyện Tân Trụ, Long An.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đề nghị được nhận lại các giấy chứng nhận trên.
Để bố trí tái định cư cho 37 hộ dân chưa nhận nền đất và các hộ dân tại các dự án khác trên địa bàn huyện Tân Trụ.
Và chuyển số tiền công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Nhật Tân Long An được nhận khi hoàn tất thủ tục chuyển quyền.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho các hộ dân tái định cư để khắc phục hậu quả cho bị can Mỹ Lan.
Ngăn chặn giao dịch của công ty cổ phần Sài Gòn Kim Cương đối với 8 tài khoản mở tại ngân hàng SCB chi nhánh Sài Gòn.
và một tài khoản mở ngân hàng SCB chi nhánh Cống Quỳnh với tổng số tiền gần 790 tỷ đồng.
Đối với kê biên ngăn chặn giao dịch cổ phần tại SCB và các công ty liên quan đến bị can Mỹ Lan.
Cơ quan điều tra kê biên gần 858 triệu cổ phần SCB của Mỹ Lan và các cá nhân đứng tên hộ bị can này.
Kê biên gần 138 triệu cổ phần của 5 công ty gồm.
Công ty cổ phần vận tải hàng không miền Nam.
Công ty cổ phần đầu tư Sasko miền Bắc.
Công ty cổ phần đầu tư Sasko Phú Quốc.
Công ty cổ phần TNH Hạ Long và.
Công ty cổ phần địa ốc Đông Á.
Ngăn chặn 14.001 cổ phần của Công ty Cổ phần Tư vấn Dịch vụ về Tài sản, Bất động sản DATC của Đỗ Xuân Nam.
Cơ quan điều tra cũng kê biên 22 tài sản là phương tiện gồm.
Một du thuyền, hai tàu, 19 ô tô của bị can Mỹ Lan, Huệ Vân do các pháp nhân đứng tên và những đồ vật, tài liệu khác của bị can hoặc liên quan đến vụ án.
Hiện vụ đại án Vạn Thịnh Pháp vẫn đang trong quá trình xét xử.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.